Còn vào chiều ngày hôm nay tại sân vận động Thiên Trường, thành phố Nam Định cũng sẽ diễn ra hai trận đấu đầu tiên của bảng B môn bóng đá nam SEA Games 31.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn trong suốt thời gian diễn ra các hoạt động của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 trên địa bàn.
Công an thành phố Nam Định đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và trọng tâm là trấn áp và tiếp tục kéo giảm tội phạm hình sự.
Công an thành phố Nam Định tăng cường duy trì hoạt động của 4 tổ công tác đặc biệt tuần tra khép kín địa bàn trước, trong và thời gian diễn ra SEA Games.
Mỗi tổ công tác đặc biệt gồm 22 đồng chí có năng lực công tác, kinh nghiệm xử lý các tình huống, được trang bị đầy đủ phương tiện công cụ và do chỉ huy một đội nghiệp vụ làm tổ trưởng.
Mỗi tối, 4 tổ công tác đặc biệt sẽ chia làm 2 ca tuần tra khép kín đêm, thực hiện nhiệm vụ kể cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Từ đầu tháng 4 đến nay, Công an thành phố Nam Định liên tiếp khám phá.
Thành công nhiều vụ trộm cắp tài sản, bắt giam đối tượng trộm cắp và đối tượng tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Bên cạnh việc phòng ngừa chấn áp tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội, Công an thành phố Nam Định cũng chú trọng triển khai nhiều giải pháp.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn và đảm bảo phòng chống dịch bệnh COVID-19 suốt thời.